Dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh xảy ra tại 7 trên 8 huyện thị xã thành phố trên toàn tỉnh.
Với diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi đã khiến nhiều người tiêu dùng tỉnh Bắc Ninh quay lưng không ăn thịt lợn.
Dịch tả lợn châu Phi bùng phát từ đầu tháng 3 đến nay đã ảnh hưởng không nhỏ đến các hộ chăn nuôi.
Cũng như các tiểu thương và người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Tại một số khu chợ, người dân cho biết nói không và hạn chế với thịt lợn khoảng hơn nửa tháng nay.
Chị tạm dừng thịt lợn 20 hôm nay rồi, không ăn. Ăn trứng, ăn cá, ăn tôm.
Thời gian này mình cũng phải, người ta cấm thế thì mình phải dừng.
Để đảm bảo sức khỏe mình phải giữ sức khỏe của mình.
Theo đó, khoảng 50 tiểu thương tại chợ Sơn, xã Việt Hùng, huyện Tiên Du đã ngừng buôn bán.
Tiêu thụ các sản phẩm liên quan đến thịt lợn, lòng lợn, giò chả.
Ngay từ khi phát hiện dịch bệnh tại khu vực mua bán thịt lợn.
Ban quản lý chợ Sơn đã tiến hành rắc vôi khử trùng xung quanh khu vực.
Và yêu cầu các hộ ngưng bán thịt lợn trong khi thịt lợn bị ngưng sử dụng.
Các loại thực phẩm khác như trứng, cá, tôm cua, thịt gà, thịt bò đắt hàng so với những ngày thường.
Trước thì chưa cấm thì các bác bán chỉ là chục con hơn chục con.
Giờ thì độ 15 con, cả gà cả vịt.
Hiện nay tỉnh Bắc Ninh có hơn 1.000 trang trại, gia trại.
Trong đó có 87 trang trại chăn nuôi lợn với quy mô hơn 400.000 con.
Trọng lượng thịt lợn hơi.
Trên 73 tấn. Với 752 cơ sở giết mổ lợn, mỗi ngày giết mổ khoảng 250 tấn thịt.
Tuy nhiên, từ khi có dịch, lượng thịt giết mổ giảm trên 50%.
Theo các chuyên gia, dịch tả lợn châu Phi chỉ lây bệnh trên lợn, không lây sang người.
Với lợn bị nhiễm bệnh, virus gây dịch tả lợn bị chết khi được nấu chín.
Do đó người dân không nên quay lưng với thịt lợn.
Đối với bệnh dịch tả lợn châu Phi thì thứ nhất, cái đối tượng lây bệnh thì nó chỉ là lây bệnh trên đàn lợn.
Và nó không gây bệnh.

Biến thịt lợn không chỉ bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng mà còn góp phần gỡ khó cho ngành chăn nuôi.
Ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.